Thảo quy định cửa hàng tiện ích chỉ được phục vụ khách hàng trong phạm vi 500 m. Thắp sáng sản phẩm du lịch đêm tại thành phố Đà Nẵng. Chào quý vị và các bạn, quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 19 tháng 7 truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những thông

khách hàng mua ở trong phạm vi bán kính năm trăm linh m của cái cửa hàng đó
đấy là một thì như thế nó sẽ là không được là cạnh tranh cho lắm
Cửa hàng rất là nhỏ nhỏ nhẹ nhẹ này phục vụ người dân trong gọi là người ta đi từ quê lên đấy 500 mét, hay là người ta đi lên đây, người ta bất cứ là người ta dừng lại người ta nghỉ đấy, người ta dừng lại nghỉ thì mà người ta không được vào mua.
cái thứ hai là quyền lợi người tiêu diệt bị vi phạm
Vụ nguồn gốc giá cả của hàng hóa, vấn đề giải quyết khiếu nại của khách hàng thay vì tập trung vào hình thức như diện tích, phạm vi bán kính. Khách hàng mua ở trong phạm vi bán kính 500 m của cái cửa hàng đó, đấy là một. Thì như thế nó sẽ là không được là cạnh tranh cho lắm. Khách hàng tôi mua ở đâu cũng được. Cái thứ hai là quyền lợi người tiêu dùng bị vi phạm, phải có quyền lựa chọn và doanh nghiệp có quyền cạnh tranh.
Cái thứ hai là những quy định là phải có chỗ đỗ xe, rồi nhà vệ sinh.
Những cái gì đó thì nó quá vụn vặt.
Cái này để doanh nghiệp người ta phải tự chịu trách nhiệm, chính quyền địa phương người ta sẽ giám sát.
Phản hồi trước các góp ý này, đại diện vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương cho hay.
Quy định đối tượng phục vụ chủ yếu là khách mua hàng trong phạm vi bán kính dưới 500 m.
Tại dự thảo, không cấm hay.
Hạn chế đối tượng phục vụ của loại hình cửa hàng tiện lợi.
Theo cơ quan này, tiêu chí đó nhằm thể hiện tính tiện lợi về khoảng cách cho người mua hàng.
Đồng thời làm cơ sở cho các địa phương tham khảo trong quá trình xây dựng chương trình.
Kế hoạch phát triển kết cấu hạ tầng thương mại.
Theo Bộ Công Thương, tới thời điểm hiện tại, cơ quan soạn thảo đã nhận được 69 ý kiến góp ý.
Bộ này đang đôn đốc các đơn vị địa phương hiệp hội khẩn trương gửi ý kiến.
Để tiếp tục tổng hợp hoàn dự thảo.
Tiếp theo xin mời quý vị đến với những tin vắn kinh tế đáng chú ý. Diễn biến thời tiết nắng nóng gay gắt diện rộng ở miền Bắc trong những ngày gần đây đã làm tiêu thụ điện của miền Bắc tăng rất mạnh. Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia vào trưa ngày 18 tháng 7, công suất tiêu thụ điện của miền Bắc đã lập mức đỉnh mới là 22.800 MW, cao hơn tới khoảng 4.200 MW so với cùng kỳ năm 2000.
Để hạn chế nguy cơ xảy ra sự cố cục bộ trên lưới điện cũng như nguy cơ cháy nổ trong gia đình.
Và để đảm bảo cân đối được cung cầu điện.
Evn để người dân, các cơ quan công sở và nơi sản xuất cần chú ý sử dụng điện an toàn.
Tiết kiệm, đặc biệt vào các giờ cao điểm trưa và tối.
Cụ thể là buổi trưa từ 11 h 30 đến 14 h 30 phút, buổi tối từ 20 h đến 22 h.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, dự kiến năm nay xuất khẩu lao động đi nước ngoài làm việc.
Sẽ vượt.
Mục tiêu khoảng 10%, 6 tháng đầu năm, 68.000 lao động Việt Nam đã xuất cảnh.
Trong đó khoảng 60% lao động sang Nhật Bản, 30% sang Đài Loan, Trung Quốc.
Còn lại 10% sang các thị trường Hàn Quốc, Singapore, châu Âu.
Các thị trường xuất khẩu lao động của Việt Nam đang hồi phục mạnh mẽ.
Lượng lao động đi nước ngoài làm việc mỗi tháng đang ngày một gia tăng.
Các hãng Vietjet, Bamboo Airways mở dịch vụ thu thêm 100.000 đến 140.000 đồng tùy chuyến.
Đối với khách muốn làm thủ tục nhanh ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo hướng dẫn của hãng, khách có thể đăng ký dịch vụ ưu tiên làm thủ tục khi đặt vé máy bay.
hoặc mua bổ sung trước 3 giờ khởi hành cho cả các chuyến bay trong và quốc tế.
Dịch vụ này hiện chỉ áp dụng tại khu vực làm thủ tục của hãng.
Chưa triển khai ở các cửa an ninh và khởi hành.
Theo Hiệp hội Sản xuất Thủy sản Việt Nam.
Dự kiến xuất khẩu cá ngừ trong cuối năm 2022 sẽ tiếp tục tăng trưởng tốt.
Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng sẽ chậm lại, cả năm ước vượt 1 tỷ đô la Mỹ trị giá xuất khẩu.
Tăng 45% so với năm 2021 trong 6 tháng đầu năm nay.
Sản lượng đánh bắt cá ngừ tại khu vực Đông Thái Bình Dương thấp.
Ảnh hưởng tới sản lượng khai thác của đội tàu đánh bắt của Mỹ.
Bên cạnh đó, lạm phát tăng cao đã đẩy nhu cầu tiêu thụ cá ngừ đóng hộp tăng lên.
Tất cả những điều này đã thúc đẩy nhập khẩu cá ngừ của Mỹ từ các nguồn cung.
Trong đó có Việt Nam.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, tổng lượt khách tham quan và lưu trú du lịch tại Quảng Nam.
Sáu tháng đầu năm 2022, gần 2,3 triệu lượt khách và tăng gấp 7 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thì khách quốc tế là 91.000 lượt.
Đó là thông tin được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đưa ra.
Tại kỳ họp thứ 9 Hội đồng dân tỉnh.
Theo đó, 6 tháng đầu năm 2022, khu vực dịch vụ được phục hồi, khách du lịch tăng cao.
Tỉnh đã tổ chức thành công lễ khai mạc năm du lịch quốc gia Quảng Nam hai nghìn hai mươi.
Tích cực triển khai các chương trình kích cầu, khuyến mãi để thu hút du khách trở lại.
Đặc biệt là khách nội địa.
Tổng lượt khách tham quan và lưu trú du lịch gần 2,3 triệu lượt khách, gấp 7 lần so với cùng kỳ.
Doanh thu du lịch đạt 1.710 tỷ đồng, tăng gấp 14 lần so với cùng kỳ.
Đây là kết quả hoạt động ngành du lịch rất tích cực.
Mặc dù số lượt khách quốc tế vẫn chưa thể phục hồi so với trước thời điểm chưa có dịch COVID-19.
Hậu Covid-19 thì vấn đề làm mới các sản phẩm du lịch là điều được các địa phương đẩy mạnh.
Và tại thành phố Đà Nẵng.
Thì nỗ lực xây dựng các sản phẩm đêm đang cho thấy những kết quả tích cực.
Khi mà với nhiều du khách thì đây không còn là thành phố đi ngủ sớm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Không còn đơn điệu như trước, du lịch đêm tại Đà Nẵng giờ là một trong các sản phẩm không thể bỏ qua đối với du khách.
Bên cạnh những sản phẩm đã có trước như ẩm thực, chợ đêm.
Ngắm cầu rồng phun lửa, du thuyền trên sông Hàn.
Du khách đã có được nhiều trải nghiệm mới mẻ trong một không gian mở tại tuyến biển đêm kết nối với khu phố du lịch An Thượng.
Đặc biệt, những sự kiện, những chương trình lễ hội được tổ chức thường xuyên đã khuấy động không gian đêm của thành phố du lịch này.
Tôi thấy các hoạt động ban đêm rất thú vị.
Chúng tôi được và thấy có những điểm giống Nhật Bản.
Nãy giờ đi dạo đây là thấy người nó mê mê sao đó.
Thích, thích thoải mái ở đây hơn.
Mọi năm em về thì ở biển thì vẫn chưa có gì, hầu như là tối thui mà đóng cửa hết.
Nhưng mà năm nay về thì có mấy cái dịch vụ giống như là nhà hàng.
Cũng như là cà phê ở trên bãi biển khá là đặc sắc.
Nên là em nghĩ là du khách nên tới để trải nghiệm một lần.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết, với các sản phẩm du lịch ban đêm đa dạng, tổ chức ở nhiều khu vực.
Từ bờ biển, phố Tây đến dọc hai bên sông Hàn và cả tại các khu du lịch.
Đà Nẵng đã có thể giữ khách chơi đêm.
Hiện nay, du khách đến Đà Nẵng đều phải dành ít nhất một đêm để trải nghiệm thành phố.
Thậm chí các sản phẩm đêm của Đà Nẵng đã có thể kéo được khách lưu trú từ các điểm lân cận như Hội An đến vui chơi.
Hiện nay các hoạt động kinh tế đêm của thành phố trong lĩnh vực du lịch đang phát triển rất là thành công.
Và nối cái thành công đó thì chúng tôi cũng kỳ vọng và rất mong chờ.
Chính phủ sẽ sớm nhất có ban hành cơ chế thí điểm.
Để phát triển kinh tế đêm trong lĩnh vực du lịch để giúp các địa phương cũng như Đà Nẵng sớm.
Có các cái giải pháp cụ thể cũng như cơ chế cụ thể để chúng tôi có thể phát triển du lịch kinh tế đêm.
Cái kinh tế đêm ấy chủ yếu là nó là hướng tới dịch vụ, hướng tới đáp ứng những cái nhu cầu.
Ví dụ như là giải trí, phải có những nhà hát, phải có những sàn nhảy, phải có những cái nơi, những quán bar.
Theo các chuyên gia, các dịch vụ ban đêm tác động rất lớn tới doanh thu du lịch.
Bởi du lịch đêm chính là sản phẩm.
Nối các hoạt động ban ngày, du khách sẽ có thêm trải nghiệm, kích thích chi tiêu và kéo dài thời gian lưu trú tại điểm đến.
Chính vì vậy, với những tín hiệu về hoạt động du lịch ban đêm hậu Covid.
Thời gian gần đây, việc phát triển các sản phẩm du lịch ban đêm là một giải pháp đột phá.
Đầu tư các sản phẩm đêm vẫn đang được thành phố Đà Nẵng cũng như nhiều địa phương tiếp tục.